Một đám cháy lớn xảy ra tại tỉnh Thanh Hóa vào trưa nay 6 tháng 7.
Địa điểm đám cháy xảy ra tại khu nhà xưởng trong khu công nghiệp Tây Bắc Ga, thành phố Thanh Hóa.
Ngay khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động lực lượng khống chế ngọn lửa.
Mười xe chữa cháy cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã được huy động tới hiện trường.
Dập lửa phía ngoài và tiếp cận vào bên trong nhà xưởng để khống chế đám cháy.
Do đám cháy xảy ra vào giữa trưa, thời tiết nắng nóng gây gắt nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 15 h 30 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn chưa dập tắt được toàn bộ.
Tuy nhiên đám cháy đã được khống chế, không để lan ra khu dân cư, hiện vẫn chưa có thống kê về thiệt hại.